Mưa và sương mù sẽ còn duy trì trong hôm nay và có khả năng trong nhiều ngày tới khi gió đông nam đưa ẩm vào miền Bắc.
Mưa mù sẽ dày đặc nhất vào khoảng thời gian đêm và sáng sớm ở vùng đồng bằng lẫn vùng núi của Bắc Bộ.
Mưa khiến mặt đường trơn trượt, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Vì vậy quý vị khi lưu thông trên đường cần hết sức chú ý.
Còn tại miền Trung, thời tiết khá ấm, nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Riêng Nam Bộ sẽ hơi nóng vào trưa chiều với mức nhiệt từ 30 đến 34 độ.